Xin chào quý vị và các bạn khán giả đang theo dõi tin tức 24 giờ trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Hà Nội tiến sát mốc 2.000 ca mắc mới, hơn 600 ca cộng đồng, khoảng 9.000 F0 điều trị tại nhà.
Thưa quý vị, Hà Nội ghi nhận thêm 1.834 ca mắc mới trong 24 giờ qua, mức cao nhất từ trước tới nay.
Hiện có khoảng 9 F đang điều trị tại nhà.
Bản tin COVID-19 Hà Nội tối ngày 24 tháng 12 cho biết, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 1.834 ca bệnh.
Trong đó có 618 ca tại cộng đồng, 1.123 ca tại khu cách ly và 93 ca tại khu phong tỏa.
Một số quận huyện ghi nhận bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai có 166 ca, Đống Đa 161 ca, Long Biên 161 ca, Cầu Giấy 119 ca.
Sóc Sơn 105 ca, Nam Từ Liêm 101 ca, Thanh Xuân 92 ca, Gia Lâm 90 ca.
Ca covid mười chín mới phân bố tại 335 xã phường thị trấn thuộc 28 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó, 618 ca cộng đồng ghi nhận tại 224 xã phường thuộc 27 trên 30 quận huyện.
Một số quận huyện nhiều ca mắc tại cộng đồng như.
hoàng mai một trăm mười tám ca đống đa năm mươi năm ca thanh xuân bốn mươi sáu ca đống đa mười năm ca thành xuân bốn mươi sáu ca thành xuân bốn mươi bảy ca
Thanh Oai 37 ca, Sóc Sơn 33 ca, Long Biên 33 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 35.643 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 12.990 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 22.653 ca.
Tính tới hết ngày 23 tháng 12, Hà Nội có 18.353 ca bệnh dương tính đang được điều trị.
trong đó có chín sáu trăm mười bốn ca bệnh dương tính đang được điều trị
Mười bảy ca được điều trị tại bệnh viện, cơ sở thu dung, trạm y tế lưu động.
736 người đang cách ly điều trị tại nhà.
Hà Nội cần chuyển trạng thái.
Số ca nhiễm Covid-19 tăng nhanh mỗi ngày.
Chính quyền Hà Nội cần phải thay đổi cách tiếp cận với dịch bệnh.
Trên trang chủ của Ủy ban Nhân dân thành phố và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Chỉ có thể tìm thấy số người được xác định đã nhiễm virus và số lượng người.
trong đó có mười bảy ca được điều trị tại bệnh viện cơ sở thu dung trạm y tế lưu động
Cần thay đổi cách tiếp cận với dịch bệnh.
Chỉ những người thật sự cần đến hỗ trợ y tế mới nên được coi là bệnh nhân.
Việc điều hành ứng phó nên và chỉ nên dựa vào số người cần đến sự hỗ trợ y tế.
Cần đến bệnh viện chứ không phải dựa vào số lượng những người đã được phát hiện nhiễm virus.
Với tỷ lệ dân chúng đã được tiêm chủng rất cao.
Tỷ lệ F không cần đến sự hỗ trợ y tế ở bệnh viện tại Hà Nội chắc chắn sẽ rất lớn.
Chính quyền nên tập trung vào mục tiêu hỗ trợ những người cần sự giúp đỡ y tế.
Đến việc chữa trị các ca nặng, hạn chế ca tử vong.
Hơn là trải rộng nguồn lực hạn chế đến cả người không cần thiết phải tập trung đến cơ sở y tế.
Tất nhiên, để làm được như vậy, trước hết cần phải làm tốt cả quy định và công tác tuyên truyền.
Việc chính quyền Hà Nội buộc tất cả trẻ em dưới 3 tuổi và người trên 49 tuổi nhiễm virus.
Phải tập trung đến cơ sở y tế không chỉ tạo ra sự quá tải cho hệ thống y tế.
Mà còn gây tác hại cho chính những người nhiễm virus.
Chắc chắn, hệ thống y tế hiện nay không thể đủ khả năng để phục vụ.
Một số lượng lớn những người nhiễm virus khỏe mạnh.
Và việc tập trung họ lại mà không được hỗ trợ sẽ tạo ra nguy cơ rất lớn.
Vì rất nhiều người sẽ có thể bị tổn hại bởi các bệnh lý khác khi bị tập trung.
Quy định tại văn bản 276 PAUBND vào ngày 2 tháng 12 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về đối tượng có thể cách ly y tế tại nhà là trái với quyết định 4038 BIT của Bộ Y tế.
Khi buộc tất cả những người trên 49 tuổi và trẻ em dưới 3 tuổi.
Và cách ly tập trung. Bộ Y tế.
Chỉ quy định về các điều kiện lâm sàng.
Và đáp ứng thêm tối thiểu một trong hai tiêu chí là đã tiêm vaccine đầy đủ sau 14 ngày.
Hoặc trên 1 tuổi và dưới 50 tuổi, không có bệnh nền, không mang thai.
Không chỉ thế, việc buộc người nhiễm virus phải viết đơn đăng ký.
Phải có tổ thẩm định để đánh giá điều kiện cách ly tại nhà.
Tại văn bản trên sẽ không chỉ tạo ra sự chậm trễ.
Do cả thói quan liêu lẫn sự quá tải của cơ sở.
Mà còn tạo ra nhũng nhiễu.
Không cần thiết lẫn nguy cơ cho cán bộ cơ sở.
Bởi sẽ phải thực hiện một lượt công việc khổng lồ khi số ca nhiễm tăng nhanh.
Việc tuyên truyền hướng dẫn để từng người dân hiểu và làm tốt.
Cả việc phòng tránh dịch lẫn việc tự cách ly chữa trị cũng rất quan trọng.
Những gì tôi tìm thấy trên trang chủ của Ủy ban Nhân dân thành phố và CDC Hà Nội.
Không cho thấy sự sẵn sàng như vậy.
Trang thông tin về Covid-19 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Mục những điều người dân cần biết chỉ được cập nhật đến thời điểm ngày 27 tháng.
4 năm 2020 trên trang chủ CDC Hà Nội.
Rất khó để tìm được những thông tin hữu ích cho những người nhiễm virus.
Chính quyền sẽ cần làm ngay.
Hoặc huy động ngay các cơ quan truyền thông.
Để làm tài liệu hướng dẫn dễ hiểu.
Dễ làm, dễ thực hiện cho mọi người dân.
Đặc biệt là những người nhiễm virus và gia đình.
Tổ chức các điểm cách ly tự nguyện ở cấp phường.
Việc cách ly người nhiễm virus lẫn người có nguy cơ nhiễm.
Cũng cần phải thay đổi cơ bản, phân tán việc tổ chức cách ly.
Về cơ sở là cần thiết và hiệu quả.
Chính quyền đến cấp phường.
Nên được trao trách nhiệm tổ chức các điểm cách ly tự nguyện.
Tại địa bàn cho những người nhiễm virus không cần.
Đến sự hỗ trợ y tế và những người có nguy cơ nhiễm.
Không có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Hà Nội có ưu thế lớn về cơ sở vật chất.
Với hệ thống khách sạn, nhà nghỉ, trường học.
Để phục vụ cho mục tiêu này.
Và việc đưa ra các cơ sở này vào phục vụ.
Trong việc phòng chống dịch là cần thiết.
Và sẽ hiệu quả khi nó được trao cho chính quyền cấp cơ sở.
Hệ thống y tế tư nhân thủ đô.
Có năng lực cao hơn nhiều các địa phương khác.
Và cần được huy động để chia sẻ nguồn lực.
Với y tế nhà nước.
Chính quyền thành phố nên công bố và cập nhật.
Hàng ngày số giường bệnh mà thành phố.
Có thể huy động để chữa trị những người nhiễm.
Và số giường trống, số ca bệnh.
Đang chữa trị tại các bệnh viện.
Số lượng các ca nặng thay vì công bố số ca f.
Một vấn đề khác.
Là tổ chức chăm sóc cho những người chữa bệnh.
Tại các cơ sở y tế.
Một thực tế rõ ràng.
Trong hệ thống bệnh viện, cơ sở y tế công lập hiện nay.
Là thiếu dịch vụ chăm sóc bệnh nhân.
Của hộ lý, y tá.
Trong khi điều này cực kỳ quan trọng.
Với người nhiễm virus.
Nhiều năm nay, bệnh nhân tại các bệnh viện.
Chủ yếu được săn sóc bởi những người thân.
Hoặc những người giúp việc.
Thực tế này không thể khắc phục ngay được vì thiếu nguồn lực.
Trong khi đó, người bệnh sẽ không chỉ cần.
Sự hỗ trợ về tinh thần.
Mà còn thật sự cần người hỗ trợ.
Về ăn uống dinh dưỡng để có thể vượt qua.
Khi dịch bệnh diễn tiến nặng.
Tôi nghĩ chính quyền thành phố.
Cần chuẩn bị sẵn sàng cho việc này.
Bằng nhiều cách phù hợp.
Như huy động tình nguyện viên đã tiêm hai liều vaccine.
Để phục vụ và mở các khóa hướng dẫn khẩn cấp cho họ.
Chính quyền cũng nên cho phép.
Người dân đã tiêm chủng đầy đủ đăng ký.
Để chăm sóc bệnh nhân.
Với những gì đã diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam.
Hà Nội chắc chắn sẽ cần nên có sự sẵn sàng.
Để ứng phó với đợt lây nhiễm mới.
Nền tảng tốt nhờ tỷ lệ tiêm chủng cao.
Là một ưu thế.
Nhưng sự sẵn sàng chuyển trạng thái.
Thích ứng để vượt qua đợt lây nhiễm mới này.
Là thật sự cần thiết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những bản tin sau.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị rà soát đối tượng.
Lập kế hoạch tiêm liều bổ sung vaccine.
Phòng covid mười chín cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và toàn bộ người trên 50 tuổi.
Đã tiêm đủ liều cơ bản.
Những trường hợp này.
Gồm có người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như bệnh nhân ghép tạng, ung thư, HIV.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản.
Vaccine của hãng Sinopharm.
Hoặc vaccine Sputnik V.
Khoảng cách giữa mũi bổ sung.
Và mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Là từ 28 ngày đến 3 tháng.
Vaccine tiêm mũi bổ sung có thể cùng loại.
Với liều cơ bản.
Hoặc là vaccine mRNA.
Với mũi nhắc lại.
Đối tượng được tiêm là người trên 18 tuổi.
Đã được bao phủ đủ liều cơ bản.
Toàn bộ người có bệnh nền.
Cần thiết chăm sóc y tế dài hạn.
Trên 50 tuổi.
Trường hợp trực tiếp xét nghiệm.
Chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế.
Loại vaccine được sử dụng cho mũi nhắc lại.
Được phân thành ba trường hợp.
Nếu mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Mũi nhắc lại sẽ được tiêm loại vaccine đó.
Hoặc là vaccine mRNA.
Nếu từng tiêm các loại vaccine khác nhau.
Mũi nhắc lại sẽ sử dụng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản.
Hoặc bổ sung là vaccine của Sinopharm.
Mũi nhắc lại có thể là cùng loại đó.
Hoặc vaccine vector virus.
Khoảng cách tiêm mũi nhắc lại.
Ít nhất là 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Những người đã mắc covid mười chín.
Cũng có thể tiêm vaccine ngay sau khi hồi phục.
Và hoàn thành cách ly y tế.
Theo đúng quy định.
trước đó vào ngày mười bảy tháng mười hai
Bộ Y tế cũng đã có văn bản gửi các địa phương.
Và đơn vị liên quan về việc tiêm vaccine.
Phòng covid 19 liều cơ bản và nhắc lại.
Toàn thành phố Hà Nội hiện đã có hơn 30 bệnh viện.
Cùng khoảng 30 cơ sở thu dung điều trị f.
Ở các quận huyện.
Thị xã đã được kích hoạt.
Cùng với hàng chục cơ sở thu dung.
Đang được chuẩn bị ở các địa phương.
Hà Nội đang tính đến việc ứng phó với tình huống.
Số ca mắc trên địa bàn có thể tăng lên 100.000 người.
Hà Nội vẫn ở cấp độ hai.
Vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Nhưng có ba huyện chuyển từ cấp độ 1 vùng xanh.
Lên cấp độ hai.
Một quận Hai Bà Trưng chuyển từ cấp độ 1.
Lên cấp độ 3 tức vùng cam.
Về cấp xã, phường.
Toàn thành phố có 439 địa phương cấp độ 1.

Ở cấp độ 2 tăng 5.

Ở cấp độ 3 tăng mười hai.
Và không có địa bàn nào ở cấp độ bốn.
Về tỷ lệ tiêm chủng.
Số người tử vong từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất.
Một liều vaccine phòng covid 19 ở Hà Nội.
Người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều.